Lượt đi tứ kết Champions League, hai đội bóng thành Madrid cùng thắng. Lượt đi tứ kết Champions League, Dortmund để thua trên sân nhà.
Man United và Anderlecht chuẩn bị trước trận tứ kết lượt đi Europa League.
Rạng sáng nay, hai trận tứ kết lượt đi còn lại của UEFA Champions League đã diễn ra.
Đáng chú ý nhất là trận đấu giữa Bayern Munich và Real Madrid.
Thời gian gần đây, Ronaldo không có được phong độ tốt.
Thế nhưng, cứ mỗi khi nhà đương kim vô địch châu Âu gặp khó khăn.
thì CR7 lại tỏa sáng.
Và điều đó đã diễn ra ở trận đấu với Hùm Xám vào rạng sáng nay.
26 trận không thắng trong tổng số 30 lần làm khách trên đất Đức.
Khiến người hâm mộ Real Madrid phần nào bất an.
Khi đội bóng con cưng đối đầu với Bayern Munich.
Tại lượt trận tứ kết UEFA Champions League.
Sự lo lắng đó càng có cơ sở khi đại diện thành Madrid.
Để đội chủ nhà lấn lướt ngay sau tiếng còi khai cuộc.
Thậm chí tới phút 25, lưới của kền kền trắng đã phải rung lên.
Sau pha đánh đầu không thể cản phá của Arturo Vidal.
Cuối hiệp 1, suýt chút nữa Hùm Xám có bàn nhân đôi cách biệt.
Khi được hưởng quả phạt 1 mét.
Nhưng người mở tỷ số của trận đấu Vidal lại bỏ lỡ cơ hội 10-10 trên chấm luân lưu sau đó.
Đây có thể coi là điểm G, báo hiệu hiệp 2 sóng gió.
Với nhà đương kim vô địch Bundesliga.
Phút 47, Ronaldo đánh dấu sự trở lại sau gần 660 phút tìm ngòi.
Tại Champions League bằng pha ghi bàn đầy cảm giác trong vòng cấm.
Kền kền trắng còn được chơi hơn người.
Khi Martinez của đội chủ nhà phải nhận thẻ vàng thứ hai rời sân.
Với quá nhiều lợi thế, thầy trò huấn luyện viên Zidane cũng không cần chờ lâu.
Để có được bàn thắng tiếp theo.
Phút 77, Marco Asensio tạt bóng chuẩn xác để Ronaldo phá bẫy việt vị.
Đánh bại thủ thành Neuer, ấn định chiến thắng cho Kền Kền Trắng.
Ngược dòng giành chiến thắng với tỷ số 2-1.
Real Madrid có rất nhiều lợi thế ở trận lượt về sau đây một tuần.
Trong khi đó với riêng cá nhân Ronaldo.
Cú đúp bàn thắng vào lưới của Hùm Xám.
Giúp siêu sao người Bồ Đào Nha cán mốc 100 bàn thắng tại Cúp châu Âu.
Không chỉ có Real Madrid có được lợi thế.
Rạng sáng nay, đội bóng cùng thành phố với họ là Atletico Madrid.
Cũng đã có được chiến thắng khá may mắn.
Trước nhà đương kim vô địch nước Anh Leicester City.
Được đánh giá cao hơn so với Leicester City và có được lợi thế sân nhà.
Atletico Madrid sớm cho thấy tham vọng đánh bại đối thủ.
Để hướng đến mục tiêu vào chung kết Champions League lần thứ ba.
Trong 4 mùa giải gần đây.
Sau những cơ hội bị bỏ lỡ, đến phút 27.
Đội chủ nhà có được bàn mở tỷ số.
Sau pha sút phạt 1 m đầy tranh cãi của Antoine Griezmann.
Trước đó trọng tài đã cho rằng.
Albrighton đã phạm lỗi với tiền đạo người Pháp trong vòng cấm.
Tuy nhiên, pha quay chậm cho thấy.
Đây là một tình huống phạm lỗi bên ngoài khu vực cấm địa.
Sau khi có được bàn thắng.
Các học trò của huấn luyện viên Diego Simeone chủ động chơi chắc chắn bên phần sân nhà.
Và hạn chế tối đa khoảng trống để các cầu thủ đội khách có thể khai thác.
Trong khi đó, những cố gắng tấn công của đại diện nước Anh.
Đã không thể đem về cho họ bàn gỡ.
Thất bại 0-1 trên sân của Atletico.
Chưa phải là một thảm họa cho Leicester City.
Bởi với kết quả này,
Các nhà đương kim vô địch nước Anh.
Vẫn còn cơ hội đi tiếp khi được chơi trận lượt về trên sân nhà.
Trong khi đó, trận tứ kết bị hoãn giữa Dortmund và Monaco.
Cũng đã diễn ra trong tối muộn ngày hôm qua.
Có vẻ như vụ tấn công nhằm vào chiếc xe.
Chở các cầu thủ Dortmund trước đó một ngày.
Đã phần nào làm ảnh hưởng đến tâm lý của đội bóng vùng Ruhr.
Khi họ để thua Monaco ngay trên sân nhà.
Với lợi thế đến từ hơn 80.000 cổ động viên.
Đội chủ nhà Dortmund nhập cuộc khá tự tin.
Và kiểm soát thế trận ngay sau tiếng còi khai cuộc.
Thế nhưng Monaco cũng không phải dạng vừa.
Khi chơi sòng phẳng với đội bóng của nước Đức.
Sau những tình huống ăn miếng trả miếng liên tiếp của hai đội.
Bước ngoặt đã xảy đến.
Khi Mbappe bị phạm lỗi trong vòng cấm ở phút 16.
Fabio sau đó được trao cơ hội trên chấm 10 m.
Nhưng cầu thủ người Brazil lại đưa bóng đi ra ngoài.
Tuy nhiên cũng chỉ đúng 4 phút sau đó.
Thần đồng nước Pháp đã có pha ghi bàn khá may mắn.
Giúp Monaco 10 điểm trên sân khách.
Sau khi bị dẫn bàn.
Đội bóng vùng Rua vẫn chơi phòng ngự rất tệ.
Và họ tiếp tục phải trả giá.
Với pha đánh đầu phản lưới nhà của Seven Bender.
Ở những phút cuối hiệp 1.
Dortmund rất cố gắng tìm kiếm bàn gỡ.
Nhưng vấp phải sự truy cản quyết liệt từ phía đội khách.
Sau giờ nghỉ, Dortmund tăng tốc.
Và liên tục dồn ép Monaco vào thế phải chống đỡ.
Và cuối cùng điều gì đến cũng đã phải đến.
Sau một pha chạm bóng ngẫu hứng của Aubameyang.
Shinji Kagawa đã thoát xuống đúng lúc.
Để kiến tạo cho Dembele rút ngắn cách biệt.
Tuy nhiên, việc mải mê tấn công.
Đã khiến các học trò huấn luyện viên Thomas Tuchel trả giá.
Lần này, đến lượt Piszczek chuyền bóng hỏng.
Để tạo cơ hội cho Mbappe.
Băng xuống dứt điểm gọn gàng nâng tỷ số lên thành 3-1.
Ở những phút còn lại, Dortmund chỉ có được thêm một bàn gỡ.
Nhờ công của tiền vệ người Nhật Bản Shinji Kagawa.
Thua chung cuộc với tỷ số 2-3.
Đội bóng nước Đức sẽ gặp bất lợi cực lớn.
Ở trận về trên sân Louis đệ nhị.
Rạng sáng mai, những trận tứ kết lượt đi của Europa League.
Cũng sẽ diễn ra.
Manchester United sẽ có cơ hội lớn để giành lợi thế.
Khi đối thủ của họ chỉ là Anderlecht.
Manchester United sau chuỗi ngày thi đấu không thuyết phục.
Vừa mới có được bước chạy đà hoàn hảo.
Trước chuyến làm khách đến Bỉ.
Khi đánh bại Sunderland tại vòng 32 giải bóng đá Ngoại hạng Anh.
Với tỷ số 3-0.
Hiện tại, đoàn quân.
Của Jose Mourinho đang đứng thứ 5.
Trên bảng xếp hạng với 57 điểm.
Kém đội xếp ngay trên là.
Manchester City 4 điểm.
Nhưng vẫn còn một trận chơi đá.
Và đương nhiên là họ vẫn còn nguyên cơ hội.
Để lọt vào top tham dự UEFA Champions League.
Mùa giải năm sau.
Vào cuối tuần này, MU.
Còn một trận đấu rất quan trọng với Chelsea.
Tại giải Ngoại hạng Anh. Chính vì vậy.
Người đặc biệt sẽ phải tính toán kỹ lưỡng.
Về tình hình lực lượng.
Bên kia trên tuyến, Anderlecht đang rất vững vàng.
Ở ngôi đầu bảng xếp hạng giải vô địch quốc gia Bỉ.
Với phong độ không thể ổn định hơn.
Là 16 trên 17 trận gần nhất bất bại.
Đáng nói hơn là.
Việc Anderlecht có đến 12 chiến thắng.
Trong số đó. Chính vì vậy.
Đội chủ nhà đang có được những sự tự tin.
Nhất định trước khi bước vào trận.
Tứ kết lượt đi với đối thủ mạnh Man United.
Dù là những người bị đánh giá.
Thấp hơn rất nhiều ở cặp đấu này.
Nhưng trước một Manchester United.
Thi đấu không thực sự ổn định.
Ở mùa giải năm nay. Anderlecht.
Vẫn có những cơ hội cho riêng mình.
Để giành quyền đi tiếp.
Phần cuối của bản tin mời quý vị.
Cùng đến với một thông tin liên quan đến thể thao Nga.
Mới đây, trong một buổi nhóm họp.
Tại London, Liên đoàn Điền kinh Thế giới.
Đã mang đến tin vui cho các vận động viên.
Điền kinh của đất nước xứ Bạch Dương.
Vào ngày hôm qua.
Liên đoàn Điền kinh Thế giới IAAF.
Đã nhóm họp tại thủ đô London của Anh.
Cuộc họp với sự chủ trì.
Của chủ tịch Sebastian Coe.
Có chủ đề chính.
Xoay quanh vấn nạn doping của các vận động viên Nga.
Hôm thứ Ba, ngày 11 tháng 4.
Vận động viên điền kinh của xứ Bạch Dương.
Trong đó có hai nhà vô địch thế giới.
Là Shubenkov và Kuchina.
Đã được phép thi đấu trở lại.
Sau khi vượt qua các buổi kiểm tra doping.
Còn nhớ hồi giữa năm ngoái.
Bê bối doping của điền kinh Nga.
Đã khiến dư luận thế giới rúng động.
Liên đoàn Điền Kinh của Nga.
Sau đó đã bị cơ quan phòng chống doping.
Thế giới WADA đình chỉ.
Với những cáo buộc bảo trợ sử dụng.
Chất cấm có hệ thống.
Điều này khiến phần lớn các cổ động viên.
Của xứ Bạch Dương không được tham dự.
Olympic Rio diễn ra vào tháng 8.
Được biết, cuộc họp của IAAF.
Sẽ kéo dài trong vòng 2 ngày.
Sau đó sẽ là buổi gặp gỡ.
Với giới truyền thông của chủ tịch.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại.
Bản tin thể thao tối ngày hôm nay.